Thưa quý vị, khối không khí lạnh liên tục được tăng cường khiến cho nền nhiệt ở các tỉnh miền Bắc tiếp tục giảm.
Đêm nay, nhiệt độ ở hầu khắp các tỉnh vùng núi phía Bắc sẽ giảm xuống chỉ còn từ 9 đến 11 độ.
Các điểm núi cao như Sinh Hồ, Sapa, Pha Đin hay Trùng Khánh, nhiệt độ hạ xuống chỉ còn từ 4 đến 6 độ.
Đặc biệt là những đỉnh núi cao hơn như Mẫu Sơn, Phía Oắc hay Phan Xi Phăng có khả năng xảy ra hiện tượng băng giá.
Sang ngày mai, Bắc Bộ trời ít mây nhưng nhiệt độ vẫn không cao, phổ biến vùng núi từ 17 đến 19 độ.
Còn ở vùng đồng bằng là từ 20 cho đến 22 độ.
Như vậy, khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ sẽ xảy ra tình trạng rét đậm, còn ở vùng đồng bằng sẽ cận ngưỡng rét đậm.
Không khí lạnh cũng ảnh hưởng tới hầu khắp các tỉnh thành phố miền Trung.
Trong đêm nay, nền nhiệt ở Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh hạ xuống chỉ còn từ 14 đến 16 độ.
Các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị hay Thừa Thiên Huế, nhiệt độ hạ xuống còn từ 15 đến 17 độ.
Sang ngày mai, hầu khắp từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ sẽ đều thấp dưới 22 độ và trời rét cả ngày.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nhiệt độ cũng giảm xuống chỉ còn từ 23 đến 25 độ, trời lạnh.
Không khí lạnh cũng ảnh hưởng sang cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Làm cho nền nhiệt đêm nay ở khu vực Tây Nguyên giảm xuống chỉ còn từ 15 đến 17 độ.
Riêng thành phố Đà Lạt, nhiệt độ giảm xuống dưới 10 độ.
Với miền Đông Nam Bộ, ảnh hưởng của không khí lạnh cũng làm cho nền nhiệt đêm giảm xuống, chỉ còn từ 19 đến 20 độ.
Các nơi khác ở miền Tây, nhiệt độ cũng giảm xuống, chỉ còn từ 21 cho đến 22 độ.
Sang ngày mai cả Nam Bộ và Tây Nguyên trời còn nắng nhưng nhiệt độ không cao, Tây Nguyên từ 25 đến 28 độ.
Còn tại Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 30 cho đến 32 độ.
Trên biển, hầu khắp Biển Đông đều chịu tác động của không khí lạnh.
Vịnh Bắc Bộ, các vùng biển miền Trung, khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Đều có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2,5 đến 3,5 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét.
Khu vực giữa Biển Đông và vùng biển phía Tây của khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía Tây huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh và sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.